Tại trường chuyên biệt Tương Lai, thành phố Đà Nẵng, có một người thầy đã tận tình gắn bó, chăm sóc những trẻ em khuyết tật đã tròn 10 năm.
Dù gặp không ít khó khăn bởi dạy học cho trẻ em bình thường đã khó, dạy trẻ khuyết tật còn khó gấp nhiều lần.
Nhưng người thầy giáo này luôn coi sự tiến bộ từng ngày của các học trò là niềm vui và hạnh phúc của chính mình.
Đó là thầy Phan Văn Tính. Mời quý vị và các bạn cùng đến với ghi nhận ngay sau đây của chúng tôi.
Biệt Tương Lai thành phố Đà Nẵng. Dù công việc này gặp nhiều khó khăn, nhưng nhờ sự kiên trì yêu thương học trò nên thầy luôn được các học trò kính trọng và đồng nghiệp quý mến. Con có thích học trường Tương Lai không? Có. À có. Vì sao con thích học trường Tương Lai? Có ai? Có bạn. Có bạn. Có ai nữa? Miu. À, có mấy bạn như là Hiếu rồi đó hả? Thầy Tính là một người cũng có hình ảnh thầy Tính in trên sách giáo khoa, trên sách của dạy học sinh khuyết tật ở lớp 1. Do đó là thầy rất là tâm huyết.
Với lại cái lĩnh vực giáo dục và khuyết tật, và nhất là đối với học sinh khuyết tật trí tuệ. Với 10 năm tận tụy giúp những đứa trẻ khuyết tật hòa nhập với cộng đồng, thầy Phan Văn Tính đã được Sở Giáo dục và Đào tạo thành phố Đà Nẵng trao tặng danh hiệu chiến sĩ thi đua cấp cơ sở 7 năm liền, danh hiệu nhà giáo Đà Nẵng tiêu biểu năm học.
Viện Khoa học Giáo dục Việt Nam cũng cấp chứng.
Về những đóng góp tích cực của thầy Tính trong hợp tác nghiên cứu giáo dục đặc biệt Việt Nam vào năm 2016, song hơn hết với thầy Tính, phần thưởng lớn nhất mà thầy có được đó chính là sự tiến bộ từng ngày của các học trò nơi đây.